Lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội vừa có thông báo kháng cáo trong vụ án Việt Á. Theo thông báo, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cùng 11 bị cáo liên quan đến vụ án Việt Á đã có đơn kháng cáo. Trong đó, cựu Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long và bị cáo Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á, viết tắt là Công ty Việt Á, cùng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Vũ Đình Hiệp, Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á, kháng cáo đề nghị xem xét, đánh giá lại bản chất của vụ án và tội danh đối với bị cáo.
Liên quan đến vụ án này, công ty Việt Á cũng kháng cáo đề nghị không tịch thu sung công quỹ nhà nước số tiền được xác định là hưởng lợi bất chính từ việc bán kit xét nghiệm COVID-19 cho các tổ chức cá nhân không bị xem xét khởi tố trong vụ án.
Đường. Do vết thương quá nặng, Trình đã tử vong sau đó, hai phương tiện hư hỏng.